Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc với đoàn doanh nghiệp cấp cao.
Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ ASEAN do ngài Ted Osius, Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc làm trưởng đoàn.
Đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Việt Nam luôn coi Hoa Kỳ là một trong những đối tác.
Quan trọng hàng đầu và buổi làm việc ngày hôm nay là cơ hội tốt để hai bên trao đổi về những nội dung.
Cùng quan tâm, từ đó góp phần đưa quan hệ song phương nói chung, quan hệ hợp tác trên lĩnh vực kinh tế.
Thương mại đầu tư giữa hai nước nói riêng đi vào chiều sâu thiết thực.
Trong việc thúc đẩy quan hệ thương mại đầu tư giữa hai nước.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị USABC và cộng đồng doanh nghiệp Hoa Kỳ tiếp tục làm cầu nối quan trọng.
Giữa chính phủ, cộng đồng doanh nghiệp hai nước để tăng cường quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ.
Tăng cường đầu tư của Hoa Kỳ vào thị trường Việt Nam, đặc biệt là trên các lĩnh vực dự án hiện nay.
Có ý nghĩa quan trọng hơn cả với Hoa Kỳ và Việt Nam như năng lượng, cơ sở hạ tầng, tài chính ngân hàng.
Tham gia tích cực, góp phần thúc đẩy và hiện thực hóa các cam kết, sáng kiến hợp tác giữa ASEAN và Hoa Kỳ.
Trong lĩnh vực kinh tế thương mại, an ninh hàng hải, hàng không.
Liên quan đến kế hoạch xây dựng hạ tầng bay và các cơ sở huấn luyện cho Trung đoàn Không quân Công an Nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị đoàn doanh nghiệp USABC xem xét tận dụng các hình thức hỗ trợ từ quỹ của chính phủ Hoa Kỳ.
Nhằm hạ giá thành các sản phẩm, dịch vụ công nghệ, có kế hoạch cụ thể trong trường hợp hai bên đàm phán.
Ký hợp đồng về việc chuyển giao công nghệ, sản phẩm, dịch vụ.
Thay mặt đoàn doanh nghiệp cấp cao USABC, ngài Ted Osius trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Nhấn mạnh, thời gian qua, quan hệ song phương Việt Nam Hoa Kỳ, đặc biệt trên lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư đã đạt được những thành tựu lớn.
Thời gian tới, USABC sẽ tiếp tục phát huy vai trò là cầu nối giữa chính phủ và cộng đồng doanh nghiệp hai nước.
Đề xuất những sáng kiến thiết thực hiệu quả để thúc đẩy hơn nữa quan hệ kinh tế, thương mại, đầu tư Việt Nam Hoa Kỳ.
Ngày hôm nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Lạng Sơn. Cùng dự buổi làm việc có đồng chí Nguyễn Quốc Đoàn, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Lạng Sơn.
Từ đầu năm đến nay, an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn tiếp tục được kiểm soát, không để xảy ra vụ việc phức tạp, không để bị động bất ngờ.
Công an tỉnh đã làm tốt công tác bảo đảm an ninh chính trị nội bộ, an ninh văn hóa tư tưởng, an ninh mạng, an ninh kinh tế, an ninh xã hội, không để phát sinh thành điểm nóng về an ninh trật tự.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận, biểu dương những kết quả thành tích của Công an tỉnh Lạng Sơn đạt được trong thời gian qua.
Yêu cầu đơn vị tiếp tục triển khai thực hiện nghiêm túc hiệu quả nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị, đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Trước đó vào chiều ngày 22 tháng 3, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã có buổi thăm kiểm tra công an xã Tú Mịch, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.